Qua các thống kê, người nhiễm Delta rồi vẫn có thể nhiễm lại Omicron, nhưng tỷ lệ vẫn thấp hơn so với người chưa từng nhiễm.
Nhưng đã nhiễm BA.1 rồi thì khả năng nhiễm BA.2 cực thấp, chỉ một vài phần triệu, theo thống kê từ Đan Mạch.
Do đó, ông khuyên người dân không nên lo lắng trước XE.
Virus không ngừng biến đổi nhưng thường là theo hướng thuần dần với con người.
Lây lan ngày càng nhanh nhưng bệnh ngày càng nhẹ.
Omicron là một ví dụ, bác sĩ Khanh nói.
Tại Việt Nam, hiện chưa có báo cáo ghi nhận.
Ca nhiễm biến thể XE.
Các biến thể xuất hiện gần đây phổ biến là Omicron BA1, BA2.
Vì nhiều người dân đã được tiêm chủng ngừa COVID-19 nên biến thể XE không đáng lo ngại quá.
Vì vẫn chưa có đặc tính lẫn tránh vaccine.